Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã trình Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính.
Tổ chức thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn điều chỉnh của dự án tuyến metro số 1.
Cụ thể, tổng mức đầu tư dự án điều chỉnh là hơn 47.300 tỷ đồng.
Trong đó vốn ODA từ JICA, cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản, là hơn 41.830 tỷ đồng.
Vốn đối ứng từ ngân sách thành phố là hơn 5.490 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện dự án dự kiến là từ năm 2007 đến năm 2026.
Trong đó bắt đầu thực hiện dự án là tháng 3 năm 2007, hoàn thành dự án và đưa vào khai thác là quý 4 năm 2021.
Thời điểm kết thúc công tác hỗ trợ vận hành bảo dưỡng là năm 2026.